Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo quốc tế với chủ đề Ngành dệt may da giày Việt Nam một năm sau Covid-19 và phát triển bền vững. Năm.
Năm 2020, dịch COVID-19 đã gây ra những tác động nghiêm trọng đến các doanh nghiệp trong ngành dệt may, da giày khi chuỗi cung ứng bị đứt gãy, đơn hàng bị hoãn hủy thường xuyên, sức cầu sụt giảm mạnh.
Cho tới quý 4, đại dịch Covid vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp ở các thị trường lớn, khiến cho thời điểm hồi phục của hai ngành thời trang này được dự đoán là tới cuối năm 2022, đầu năm 2023.
Mặc dù vậy, các doanh nghiệp trong ngành dệt may da dày vẫn đang nỗ lực chuyển đổi chiến lược sản xuất kinh doanh.
Để có thể vượt qua đại dịch, hướng tới phát triển bền vững, ngành dệt may da giày cần tập trung vào các dòng sản phẩm khó, có giá trị cao.
Bên cạnh đó cần cải thiện yếu tố môi trường và lao động để thu hút các nhãn hàng, mở rộng thị phần, chiếm lĩnh vị trí cao hơn trong chuỗi giá trị.